Khoan hồng của pháp luật. Hiện Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng đang tạm giữ hình sự 11 đối tượng có liên quan, trong đó 5 đối tượng giữ vai trò chủ chốt trong đường dây cá độ bóng đá và 6 đối tượng là các con bạc lớn. Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh An Giang cho biết lực lượng chống buôn lậu liên ngành của tỉnh An Giang vừa phát hiện và bắt giữ một ô tô tải chở hơn 7.000 bộ quần áo không rõ nguồn gốc xuất xứ. Khoảng 6 giờ 30 phút sáng ngày 14 tháng 10 năm 2020, lực lượng chống buôn lậu liên ngành thuộc tổ Tịnh Biên đang trên đường tuần tra kiểm soát chống buôn lậu trên tuyến biên giới.
Khi đến khu vực khóm Xuân Hòa, thị trấn Tịnh Biên, huyện Tịnh Biên thì phát hiện xe ô tô tải biển kiểm soát 67C 02468 do tài xế Lê Minh Phúc điều khiển có dấu hiệu nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện trên xe đang chở 5.920 chiếc quần và 1.180 chiếc áo may sẵn.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế Phúc không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số quần áo trên.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản tạm giữ toàn bộ phương tiện và tăng vật.
Ngay sau đây xin mời quý vị cùng chúng tôi điểm qua một số thông tin nổi bật được đăng tải trên các số báo ra ngày hôm nay cùng với sự đồng hành của biên tập viên Minh Hương.
Xin mời chị Minh Hương.
Vâng, cảm ơn anh Thế Cương. Thưa quý vị, ngay.
Sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Theo báo Công an Nhân dân số ra ngày 7 tháng 10, các cơ quan chức năng thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét khẩn cấp đối với Phạm Đoan Trang.
Tuổi, trú tại quận Đống Đa, thành phố Hà Nội về hành vi làm tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm chống nhà nước xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Và ngay lập tức một số tổ chức núp bóng nhân quyền đã lớn tiếng phản đối và kêu gọi chính quyền Việt Nam trả tự do ngay lập tức cho Phạm Đoan Trang.
Vậy sự thật đằng sau những lời kêu gọi này là gì?
Các tổ chức núp bóng nhân quyền như Phóng viên Không Biên giới RSF, Theo dõi Nhân quyền Thế giới HRW hay Ân xá Quốc tế ra thông cáo báo chí cố tình xuyên tạc rằng vụ bắt giữ Phạm Đoan Trang là ví dụ mới nhất về việc đàn áp những tiếng nói chỉ trích ở Việt Nam.
Và trên thực tế, Phạm Đoan Trang đã có những thông tin với nội dung bôi nhọ, xuyên tạc thể chế chính trị Việt Nam.
Đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, xuyên tạc tình hình dân chủ nhân quyền ở Việt Nam, hướng dẫn cách thức hoạt động chống chính quyền, bất bạo động, cách thức đối phó với các cơ quan thực thi pháp luật, kêu gọi biểu tình, lật đổ chế độ ở Việt Nam.
Phạm Đoan Trang đã có những hành vi đi ngược lại lợi ích của đất nước, của nhân dân. Những hành vi trên sẽ được các cơ quan bảo vệ pháp luật làm rõ.
Nhiều địa phương đua nhau đề xuất làm sân bay mới, tránh lãng phí nguồn lực, đẩy dân vào.
Quy hoạch treo. Vấn đề này được báo Lao động số ra ngày hôm nay đặt ra.
Theo báo Lao động, với một mạng lưới sân bay dày đặc như hiện nay, nhưng nhiều sân bay chỉ đạt trên 30% công suất, dẫn đến nguồn thu không bù chi.
Việc khai thác hiệu quả và lấp đầy công suất các sân bay hiện hữu đặt ra yêu cầu cấp bách hơn nhiều với việc quy hoạch xây dựng các sân bay lớn.
Chưa kể đầu tư sân bay với số vốn rất lớn nhưng hiệu quả không cao sẽ gây lãng phí nguồn lực.
Đặc biệt về nguồn lực tài chính và tài nguyên đất.
Các thống kê mới nhất được công bố cho thấy trong tổng số 22 sân bay do Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV quản lý và khai thác.
Đến nay chỉ có 6 sân bay hoạt động có lãi, trong khi 16 sân bay còn lại đang chịu cảnh lỗ.
Trong số này, nhiều sân bay vẫn đang có công suất hoạt động khá thấp so với thiết kế, doanh thu không đủ bù chi.
Đã khiến như là sân bay Chu Lai, Tuy Hòa, Rạch Giá hay Điện Biên.
Thông tấn xã.
Việt Nam dẫn thông tin vào tối ngày 14 tháng 10, Bộ Y tế có công điện gửi Sở Y tế các tỉnh Sơn La và Vĩnh Phúc.
Về đánh giá kết luận các trường hợp tai biến nặng sau tiêm chủng.
Theo Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên, vào ngày 13 tháng 10, Bộ Y tế nhận được thông tin về các trường hợp trẻ tử vong.
Sau tiêm chủng vaccine tại tỉnh Vĩnh Phúc và Sơn La.
Cụ thể, một trường hợp tử vong sau tiêm vaccine viêm gan B tại Bệnh viện Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Tại tỉnh Sơn La có 4 trường hợp phản vệ sau tiêm vaccine, trong đó có một trường hợp trẻ tử vong sau khi tiêm vaccine Combifi.
Và uống vaccine BOBV tại trạm y tế xã Triềng Xôm, thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La.
Và ba trường hợp đang được theo dõi sức khỏe tại khoa nhi, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sơn La.
Trước các sự việc trên, Bộ Y tế đề nghị Giám đốc Sở Y tế hai tỉnh chỉ đạo thực hiện và báo cáo gửi về Bộ Y tế để tổng hợp.
Ngọt, tự tay các anh chế biến nêm nếm. Cháo vừa chín sẽ được chuyển đến trung tâm y tế phát cho bà con, với mong muốn chia sẻ với bệnh nhân và người thân có hoàn cảnh khó khăn. Xuất phát từ cái mong muốn là người bệnh á, mà muốn mau mau trở về nhà với thân nhân, thì chỗ đoàn thanh niên công an thị xã đã thực hiện cái công trình bát cháo yêu thương để bổ sung cái dinh dưỡng cho người bệnh.
Lúc đầu các bạn khi bắt đầu công trình cũng gặp rất là nhiều khó khăn, tại vì các bạn phải tranh thủ thời gian ngoài giờ và đôi khi bận việc gia đình nên các bạn cũng ngán ngại cái việc tham gia cái công trình.
Nhưng qua nhiều lần phát thì bệnh nhân cái cảm giác họ thể hiện rất là vui vẻ và hân hoan, rất là hạnh phúc khi nhận được cái bát cháo. Từ những cái niềm vui của cái bệnh nhân đó đã là một cái động lực rất là lớn cho các bạn đoàn viên tiếp tục và duy trì.
Định kỳ sáng thứ năm hàng tuần, các chiến sĩ công an chuẩn bị từ 120 đến 150 suất cháo phát đến tay người dân. Kinh phí được vận động từ các mạnh thường quân.
Từ đầu tháng 4 năm 2020 đến nay, đã có hàng ngàn suất cháo miễn phí được trao. Của em thì cảm thấy rất là vui, hạnh phúc vì mình được cái cống hiến một cái phần đó cho lợi ích xã hội, mang đến miễn bát cháo cho.
Để bát cháo yêu thương được trao kịp tay đến người nhận, trước đó đoàn thanh niên công an thị xã Bình Minh phối hợp với trung tâm y tế thị xã đến từng giường bệnh phát phiếu nhận cháo cho bệnh nhân và người thân để nắm số lượng suất cháo cần phát.
Như đã quen với việc phát cháo định kỳ này, từ rất sớm đã có khá nhiều bệnh nhân người nuôi bệnh lần lượt xếp hàng.
Trong điều kiện dịch Covid-19 vẫn còn tiềm ẩn, ngoài việc phát cháo, lực lượng chiến sĩ còn tuyên truyền thực hiện giãn cách, đảm bảo an toàn cho bà con khi đến nhận cháo.
Tôi nằm bệnh viện ở đây khoảng 4 ngày nay, thì nghe là nhờ có cái phiếu mà đem đến giường phát cho tôi mới biết là cái trường hợp mà cho cháu như vậy đó là một cái tình người cao cả.
Giúp cho mọi mặt là điều thứ nhất là cái bệnh lành nó được là hưởng một cái thực phẩm nó tốt lành, tạo cái điều kiện sức khỏe cho một người đó nó chống lành bệnh.
Nghe mấy cô đó lên cho cái phiếu đó, rồi hỏi có ai xin cháo không mà tôi thấy vậy tôi xuống đây tôi ủng hộ mấy chú cho cháu gì cho con hết bệnh, cho con hoài.
Được cho mấy người bệnh, mấy người ngặt nghèo đó, ta bệnh đó, ta khổ giúp được vậy là tôi rất là cảm ơn.
Bát cháo nghĩa tình đã san sẻ phần nào với những hoàn cảnh khó khăn.
Mang lại cho bà con một bữa sáng đầy đủ dinh dưỡng và an toàn. Mặt khác, góp phần xây dựng hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân, gắn kết gần gũi trong lòng dân.

Khi ô tô không thể nhường, tài xế xe buýt vẫn cố tình đánh lái tranh giành vào làn đường đúng chiều để tiếp tục di chuyển.
Sự việc xảy ra vào lúc 8 h 30 phút ngày 14 tháng 10 trên đường Phạm Ngọc Thạch, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi clip được đăng tải, nhiều người tỏ ra bức xúc trước hành động xem thường luật giao thông của tài xế xe buýt. Thưa quý vị, hơn 40 camera giám sát giao thông đã.
Được lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ninh lắp đặt.
Các ngã ba, ngã tư, các vị trí phức tạp về trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Và sau gần 2 năm đi vào hoạt động, các mắt thần này đã giúp cho lực lượng chức năng phát hiện.
Ngăn chặn, giải quyết kịp thời những vấn đề liên quan đến giao thông.
Đã góp phần nâng cao ý thức tự giác của người tham gia giao thông.

2 tháng anh có thể xem hình ảnh và nếu mà chúng tôi có cả video cho anh xem.
Cảm thấy với cái hình ảnh như này mà anh cảm thấy là anh thấy là nó không thỏa đáng với cái lỗi của mình hay như nào thì chúng tôi đều có cả video cho anh xem. Cái này thì nhìn thì đúng rồi. Vâng, đấy. Cái lỗi này thì thực sự là đợt đầu tiên thì mình cũng bị, là lần đầu tiên là cái lỗi này gọi là phạt nguội.
Thì có nhà mình ít khi vượt cái đèn đỏ lắm.
Nhưng mà đây là chắc hôm đấy là chắc cũng chủ quan là em vượt theo cái kiểu cái quán tính đuổi theo cái đèn ấy.
Vượt thì nó có người cũng chạy cố ấy, nó vào đúng cái khung đấy thì mình nhìn là đúng là.
Cái lỗi thì tất nhiên là đúng rồi.
Không.
Tránh vào đâu là phải chịu phạt thôi.
Trước đây, nhiều trường hợp vi phạm giao thông chỉ được phát hiện bằng phương pháp thủ công.
Tuy nhiên, từ khi trung tâm quản lý điều hành giao thông đi vào vận hành.
Đã giúp lực lượng cảnh sát giao thông giám sát tốt hơn công tác điều hành giao thông.
Xử lý kịp thời các sự cố có thể xảy ra.
Mắt thần đã phát hiện nhiều trường hợp vi phạm.
Chủ yếu là lỗi vi phạm về không chấp hành tín hiệu đèn giao thông.
Dừng đỗ sai quy định, chạy quá tốc độ.
Hay những lỗi vi phạm như đè vạch, phóng nhanh, vượt ẩu đều bị camera giám sát ghi lại.
Là việc sử dụng hệ thống camera giám sát giao thông.
Rõ ràng đã giám sát được tình hình trật tự an toàn giao thông trên toàn tuyến địa bàn của tỉnh Quảng Ninh.
Và đồng thời là giám sát được tất cả các cái biển số xe vi phạm lịch trình.
Tất cả các biển số xe và lịch trình di chuyển của các phương tiện giao thông trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Và thứ ba.
Nữa là thông qua các hệ thống giám sát camera giám sát giao thông như thế này.
Thì chúng tôi đã cung cấp cho công an các đơn vị địa phương trên tuyến, trên địa bàn.
Những cái thông tin về tình hình an ninh trật tự.
Những cái vụ việc mà công an các đơn vị địa phương cần phải trích xuất.
Để phục vụ trong công tác điều tra, công tác xử lý.
Camera giám sát giao thông sẽ là công cụ hỗ trợ đắc lực cho lực lượng cảnh sát giao thông.
Trong việc phát hiện các trường hợp vi phạm và phạt nguội.
Hình ảnh phương tiện vi phạm được ghi nhận qua hệ thống giám.

Lực lượng cảnh sát giao thông.
Làm căn cứ cho việc ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Việc triển khai lắp đặt hệ thống camera.
Như trong chỉ đạo của tỉnh là một hệ thống thành phố thông minh.
Hệ thống giao thông thông minh.
Thì như phòng đề xuất của phòng giao thông.
Thì những cái nếu được triển khai lắp đặt trên hệ thống toàn tỉnh.
Thì rất là phục vụ đắc lực.
Một là kiểm soát được hệ thống trật tự an toàn giao thông.
Mà cảnh sát giao thông báo chí là không thể có lúc nào cũng có mặt trên tuyến.
Và không đủ lực lượng để trải dài.
Nên qua cái hệ thống camera giám sát này.
Thì giúp cho lực lượng cảnh sát giao thông.
Cũng như các nhà quản lý điều hành đường giao thông.
Và giám sát được hoạt động giao thông.
Và nâng cao ý thức của người dân.
Quảng Ninh đang xây dựng trung tâm giám sát giao thông.
Để kết nối tất cả các dữ liệu lại.
Từ đó có thể theo dõi, điều khiển từ xa.
Thông qua hệ thống camera giám sát.
Giao thông. Từ đây.
Các ngành chức năng sẽ chủ động hơn trong việc.
Bao quát tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Tiến tới xây dựng hệ thống giao thông.
Thông minh, hoàn thiện và đồng bộ.
Thưa quý vị, trong thời gian này, lực lượng công an.
Trên toàn địa bàn tỉnh Vĩnh Long đang trong.
Giai đoạn khẩn trương hoàn thành việc thu thập.
Dữ liệu quốc gia về dân cư. Và đến nay.
Đã hoàn thành bước thu thập thông tin.
Và bổ sung thông tin đã phúc tra một lần nữa.
Trước khi nhập dữ liệu quốc gia.
Vâng, đối với những địa bàn.
Vùng sâu vùng xa thì việc hoàn thiện.
Dữ liệu dân cư thì còn gặp rất nhiều.
Khó khăn nhất định. Tuy nhiên lực lượng.
Công an cơ sở đã và đang đẩy nhanh tiến độ.
Đảm bảo hoàn thiện việc thu thập.
Thông tin một cách chính xác nhất.
Loan Mỹ là xã vùng sâu.
Của huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Địa bàn chiếm đại đa số là người dân tộc.
Khmer sinh sống. Thời gian này.
Công an xã đã phân công lực lượng.
Xuống tận cơ sở để kiểm tra, phúc tra.
Đối chiếu các trường thông tin của.
Bà con thật chính xác để tạo.
Điều kiện cho người dân tham gia đầy đủ.
Khai báo thông tin chính xác, lực lượng công an.
Xã đã gửi giấy mời đến từng hộ dân.
Tuyên truyền để bà con nắm rõ được.
Chủ trương thực hiện việc thu thập dữ liệu.
Quốc gia về dân cư.
Công an ở cấp ở xã.
Đến tận nơi công dân mình.
Để thu thập cái thông tin.
Từng cá nhân, từng hộ để phục vụ.
Cho cái việc mà chuẩn bị cung cấp căn cước.
Mới là rất thuận tiện cho công dân mình.
Bản thân mình là một người công dân.
Nên cung cấp chính xác.
Để cho công an làm việc.
Thuận tiện hơn, mau lẹ hơn.
Ngoài những thời điểm bà con nhân dân.
Tới trụ sở công an, công an xã.
Loan Mỹ còn tổ chức đến tận ấp.
Nơi bà con sinh sống. Các trường hợp.
Người dân phải đi làm thì ngoài giờ.
Lực lượng công an xã cũng phải đến từng ngõ.
Gõ cửa từng nhà để làm nhiệm vụ.
Bảo đảm không gây phiền hà cho nhân dân.
Mà vẫn hoàn thành nhiệm vụ thu thập dữ liệu.
Tôi thấy anh em.
Vô tới nhà tôi vui lắm.
Họ vô giúp tôi làm công việc đó.
Anh em hỏi tôi cái gì thì tôi trả lời.
Cái đó, hỏi gia đình tôi có bao.
Nhiêu người hướng dẫn tôi làm.
Tạo điều kiện thuận lợi cho tôi nhất.
Trên địa bàn xã Long Mỹ.
hiện tại giờ là có một tám trăm bốn mươi tám
Cái hộ người dân tộc tiếng Khmer.
Bây giờ phần lớn bà con.
Thì cũng phần lớn không biết tiếng Kinh.
Phân công cán bộ người dân tộc Khmer.
Đến từng hộ từng dân.
Để nắm và hướng dẫn bà con.
Cụ thể hơn.
Ban ngày đi không được thì bây giờ.
Đêm tranh thủ bà con.
Làm ăn xa đó.
Về thì mình cũng hướng dẫn tận tình.
Với sự vào cuộc khẩn trương.
Quyết liệt của đội ngũ cán bộ công an.
Cấp cơ sở mà điển hình là công an.
Xã Loan Mỹ, huyện Tam Bình.
Cùng với nhiều địa phương khác trên địa bàn tỉnh.
Đã góp phần rất lớn trong việc hoàn thành.
Dữ liệu quốc gia về dân cư.
Bảo đảm cấp căn cước công dân trên địa bàn tỉnh.
Dự kiến sẽ thực hiện vào đầu tháng 11 này.
Những ngày vừa qua thì mưa.
Lũ triền miên đã để lại những hậu quả.
Đau thương cho giải đất miền Trung.
Trong hoàn cảnh đó, cùng với lực lượng khác.
Lực lượng công an đã phát huy vai trò xung kích.
Vì nhân dân phục vụ cả trước, trong.
Và sau lũ.
Tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Khi mà nước vừa rút, đoàn thanh niên công an.
Thành phố cùng với công an địa phương đã nhanh chóng.
Có mặt giúp người dân khắc phục sự cố.
Mau chóng ổn định cuộc sống.
Thành phố Hội An sau gần.
Một tuần chìm trong biển nước.
Nhà cửa, đường xá ngập ngụa.
Bùn lầy, cây cối ngã đổ.
Lũ đi qua.
Để lại một thành phố sơ sát tiêu điều.
Có mặt đồng hành.
Cùng người dân trong suốt những ngày chống lũ.
Lực lượng công an thành phố.
Công an các đơn vị đã đến.
Từng nhà hỗ trợ sơ tán dân.
Đảm bảo an toàn giao thông.
Trên các tuyến đường ngập nặng.
Và ngay khi nước lũ vừa rút.
Các anh cũng là những người có mặt đầu tiên.
Cùng nhân dân khắc phục.
Hậu quả nặng nề sau lũ.
Tôi thấy là.
Tất cả công an.
Của thành phố Hội An.
Của tỉnh Quảng Nam.
Và nhân viên đã ủng hộ rất nhiệt tình.
Kẻ dùng cuốc, người dùng xẻng.
Để ra làm các tuyến đường.
Giao thông và ủng hộ cho người dân.
Ở nơi thành phố Hội An.
Sạch và đẹp. Tôi xin đại diện.
Cho người dân tỉnh Quảng Nam.
Xin chân thành sự cảm ơn sự lãnh đạo của công an.
Thành phố Hội An và tất cả.
Và cũng chia sẻ.
Với bà con.
Phát huy tinh thần xung kích.
Vì nhân dân phục vụ.
Những chiến sĩ công an có mặt.
Trên mọi nẻo đường của phố hội.
Không ngại khó, ngại khổ.
Mỗi người một việc.
Chỉ mong sao cho người dân.
Sớm vượt qua khó khăn.
Ổn định lại cuộc sống.
Sau trận lũ lịch sử.
Đối với họ, đó vừa là trách nhiệm.
Vừa là niềm tự hào.
Của người lính công an.
Khi được sát cánh cùng nhân dân.
Đợt lũ vừa rồi thì.
Hội An và nói chung.
Khối An Hội, phường Bình An.
Nói riêng là ảnh hưởng rất nặng nề.
Bởi đợt lũ vừa rồi.
Sau khi lũ rút thì công an thành phố.
Với tinh thần là xung kích đi đầu.
Phối hợp với nhân dân thì cũng.
Đã dọn dẹp.
Vệ sinh khối phố.
Để trả lại cảnh quan xanh.
Sạch đẹp cho.
Thành phố du lịch Hội An.
Đối với lực lượng vũ trang thì.
Đặc biệt là lực lượng công an thành phố.
Thì cái việc giúp người dân.
Lụt sau lũ.
Cũng là trách nhiệm.
Của một người chiến sĩ công an.
Trong những ngày mưa lũ đi qua.
Những chiến sĩ công an nhân dân.
Dường như chưa có ngày nào được nghỉ ngơi.
Nhưng những vất vả ấy.
Sẽ trở thành niềm hạnh phúc.
Đối với các anh.
Khi có thể mang lại bình yên cho nhân dân.
Và đối với người dân thành phố Hội An.
Những chiến sĩ áo xanh ấy.
Dường như đã thân thuộc.
Như người con, người cháu.
Trong gia đình.
Với tinh thần của các đồng chí.
Thành phố và tỉnh.
Để có những trường hợp.
Là về chung tay với nhiều nhân dân.
Cùng đóng góp với nhân dân.
Để dọn vệ sinh môi trường cho sạch.
Mưa lũ rồi sẽ đi qua.
Người dân sẽ trở lại.
Với cuộc sống bình thường.
Nhưng chính những ngày vất vả như thế này.
Lại là sợi dây thắt chặt hơn.
Tình cảm của quân dân.
những thông tin của quân dân
Thì cũng đã khép lại.
Chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Của truyền hình Công an Nhân dân.
Đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.